Đảng ủy Công an Trung ương, các cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân đã phát huy tốt hơn vai trò nòng cốt, phối hợp, hướng dẫn các bộ, ban ngành đoàn thể ở Trung ương, cấp ủy địa phương trong lãnh đạo xây dựng thế trận an ninh nhân dân và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngay tại đơn vị địa phương.
Điển hình là phối hợp chặt chẽ với tỉnh ủy, thành ủy trong quán triệt triển khai chủ trương của Bộ Chính trị về xây dựng công an xã, thị trấn chính quy và sắp xếp, bố trí lại đội ngũ công chức đang làm trưởng công an xã, chủ động xây dựng và hoàn thiện cơ chế phối hợp giữa Bộ Công an với các ban bộ ngành địa phương trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đặc biệt quan hệ phối hợp hiệp đồng với quân đội nhân dân.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và thực hiện nhiệm vụ quốc phòng được triển khai đồng bộ, thực chất và có hiệu quả hơn.
Từ nội dung trao đổi thông tin đến các kế hoạch tác chiến, bảo vệ cụ thể, kết quả công tác phối hợp đã phát huy vai trò nòng cốt, huy động cả hệ thống chính trị tham gia tích cực nhiệm vụ, bảo đảm an ninh trật tự. Công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc có sự đổi mới toàn diện.
Cả nội dung, phương pháp thực hiện, huy động được sự tham gia tích cực hiệu quả của hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân, nhất là ở các địa bàn chiến lược, biên giới, biển đảo, vùng đồng bằng dân tộc thiểu số, vùng tôn giáo.
Qua đó, huy động được quần chúng nhân dân tích cực tham gia, giữ gìn an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, phối hợp các bộ ngành địa phương, các nhà hảo tâm thực hiện chủ trương hỗ trợ, xây dựng, sửa chữa.
Hàng nghìn ngôi nhà cho hộ nghèo tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn bằng nguồn vốn xã hội hóa, được cấp chính quyền và nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Đảng ủy Công an Trung ương, các cấp ủy Đảng trong Công an Nhân dân đã quán triệt quan điểm chủ động tiến công, tích cực phòng ngừa, lấy phòng ngừa, giữ vững bên trong là chính.
Công tác nắm tình hình đã chủ động và hiệu quả hơn.
Cả tình hình từ xa và ở cơ sở, triển khai quyết liệt các biện pháp phòng ngừa.
Hiện, đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả với âm mưu hoạt động của các loại đối tượng tình báo, gián điệp, phản động và số đối tượng cơ hội chính trị chống phá Đảng, nhà nước.
Đảng ủy Công an Trung ương đã chỉ đạo công an các cấp bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu thực hiện chính trị quan trọng của đất nước.
Đại hội Đảng bộ các cấp, hội nghị quốc tế, hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước trong và ngoài nước.
Đặc biệt là tuần lễ cấp cao APEC 2017, hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Thường xuyên diễn tập các phương án nhằm nâng cao khả năng chỉ huy tác chiến, đảm bảo sẵn sàng ứng phó với tình huống khủng bố, bạo loạn, gây rối an ninh trật tự.
Chủ động đẩy mạnh giải pháp đấu tranh, ngăn chặn các biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Nghị quyết số 35 của Bộ Chính trị về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới.
Triển khai đồng bộ có hiệu quả các biện pháp đảm bảo an ninh, an toàn mạng, thông tin quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phát hiện đấu tranh với hoạt động sử dụng không gian mạng chống Đảng, nhà nước, kịp thời đăng tải thông tin tích cực, phản bác các thông tin xấu trên không gian mạng.
Xuất hiện kiến nghị xử lý, ngăn chặn nhiều trang web, blog, Facebook.
Google đăng tải hàng nghìn tài liệu có nội dung chống Đảng, nhà nước, phối hợp làm tốt công tác định hướng, tuyên truyền.
Quản lý lĩnh vực báo chí, truyền thông, kiên quyết xử lý trường hợp lợi dụng tự do ngôn luận, tự do báo chí để chống phá Đảng, nhà nước, gây bất ổn trong xã hội.
Đảng ủy Công an Trung ương đã chỉ đạo công an các cấp phục vụ có hiệu quả chủ trương của Đảng, Nhà nước về củng cố hệ thống chính trị ở cơ sở.
Chủ trương kết hợp quốc phòng an ninh với kinh tế, kinh tế với quốc phòng an ninh, nâng cao đời sống nhân dân tại các vùng chiến lược Tây Bắc, Tây Nguyên, Tây Nam Bộ.
Tập trung đấu tranh ngăn chặn, giải tán kịp thời các hoạt động thành lập Vương quốc Mông, tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình tại Tây Bắc.
Hoạt động nhen nhóm, phục hồi Phuro, Tin lành Dega, Tà đạo Hà Mòn, Tin lành Đấng Christ, trốn đi nước ngoài, kích động biểu tình tại Tây Nguyên.
Hoạt động chống đối của số.

Phòng chống mua bán người.
Liên tục mở các cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm, triệt phá các tụ điểm.
Phức tạp về tệ nạn xã hội.
Các kết quả công tác phòng chống tội phạm.
Đã đạt và vượt các chỉ tiêu.
So với Quốc hội, Chính phủ đề ra.
Kiềm chế gia tăng tội phạm.
Hầu hết các loại tội phạm nghiêm trọng.
Đặc biệt nghiêm trọng đều giảm.
Đã chủ động nhận diện và giải quyết.
Có hiệu quả nhiều vấn đề phức tạp.
Nổi lên như tội phạm liên quan.
Đến tín dụng đen, tội phạm có yếu tố.
Nước ngoài, công tác kỹ thuật hình sự.
Hồ sơ nghiệp vụ đạt được.
Những kết quả tích cực.
Tích cực phòng ngừa, kịp thời phát hiện.
Điều tra, khám phá nhiều vụ án.
Kinh tế lớn trong lĩnh vực tài chính.
Ngân hàng, bất động sản, quản lý đất đai.
Xăng dầu khoáng sản, xây dựng.
Thu hồi cho nhà nước hàng chục.
Nghìn tỷ đồng, đẩy nhanh tiến độ.
Điều tra các vụ án kinh tế.
Tham nhũng thuộc diện ban.
Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Theo dõi chỉ đạo, tạo được nhiều dấu ấn tích cực, được coi là.
Điểm sáng trong công tác phòng chống.
Tham nhũng nhiệm kỳ qua.
Công tác phòng phát hiện, điều tra.
Xử lý tham nhũng ở công an các địa phương.
Có nhiều tiến bộ, từng bước khắc phục.
Dần tình trạng trên nóng dưới lạnh.
Phối hợp kịp thời với các ngành tư pháp.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Trong công tác điều tra và xử lý.
Các vụ án, đấu tranh có hiệu quả.
Với tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm và vi phạm pháp luật về môi trường.
Tội phạm buôn lậu, phát hiện.
Triệt xóa nhiều đường dây mua bán vận chuyển.
Ma túy lớn xuyên quốc gia.
Nhiều tụ điểm ma túy phức tạp, thu giữ.
Lượng ma túy đặc biệt lớn.
Công tác truy nã tội phạm được đẩy mạnh.
Và đạt kết quả cao.
Nâng cao chất lượng điều tra, khám phá các vụ án hình sự.
Tỷ lệ điều tra khám phá các vụ án hình sự.
Năm sau cao hơn năm trước.
Thực hiện có hiệu quả công tác tiếp nhận.
Xử lý tố giác tin báo về tội phạm.
Và kiến nghị khởi tố điều tra xử lý kịp thời.
Các vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án trọng điểm.
Các vụ án còn tồn đọng để giải quyết dứt điểm.
Tập trung chấn chỉnh.
Khắc phục những hạn chế thiếu sót trong công tác điều tra.
Tăng cường công tác điều tra.
Hướng dẫn điều tra xử lý tội phạm.
Nhằm không bỏ lỡ tội phạm.
Không để oan sai tiêu cực.
Công tác thi hành án hình sự.
Thi hành tạm giữ, tạm giam và hỗ trợ tư pháp.
Có nhiều chuyển biến tích cực.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn với các cơ sở giam giữ.
Làm tốt chức năng tham mưu với cấp ủy, chính quyền.
Chỉ đạo phát huy sức mạnh tổng hợp của các chính trị.
Thu hút động viên sự tham gia của các tổ chức kinh tế xã hội.
Cộng đồng dân cư gia đình.
Vào việc quản lý giáo dục.
Giám sát người chấp hành án tại cộng đồng.
Giúp đỡ người chấp hành xong án phạt tù.
Về địa phương ổn định cuộc sống, tái hòa nhập cộng đồng.
Làm tốt công tác tham mưu.
Về đặc xá tha tù trước thời hạn có điều kiện.
Thể hiện rõ tính nhân đạo của Đảng và Nhà nước.
Được nhân dân và quốc tế đồng tình ủng hộ.
Tạo điều kiện thuận lợi trong công tác đối ngoại và đấu tranh.
Chống địch lợi dụng vấn đề dân chủ.
Chống phá ta.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý hành chính.
Về trật tự an toàn xã hội.
Theo hướng phục vụ tốt hơn yêu cầu chính đáng của nhân dân.
Đồng thời phát huy hiệu quả.
Trong phát hiện, quản lý tội phạm.
Nhất là quản lý cư trú, quản lý người nước ngoài.
Quản lý ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Thực hiện tốt công tác tiếp dân giải quyết thủ tục hành chính.
Về an toàn xã hội.
Xử lý nghiêm các hành vi gây phiền hà, sách nhiễu nhân dân.
Chỉ đạo thực hiện có hiệu quả.
Luật quản lý vũ khí, vật liệu nổ và các công cụ hỗ trợ tuyên truyền.
Vận động nhân dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ và các công cụ hỗ trợ.
Thực hiện quyết liệt có hiệu quả nhiều giải pháp đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông.
Góp phần làm giảm ùn tắc giao thông, tai nạn giao thông.
Giảm cả về số vụ, số người chết và người bị thương.
Chỉ đạo triển khai quyết liệt nhiều biện pháp.
Giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy.
Theo chỉ đạo của Ban Bí thư, Thủ tướng Chính phủ.
Tăng cường các biện pháp phòng chống cháy nổ.
Đối với các cơ quan trọng điểm có nguy cơ cháy nổ cao.
Chủ động phối hợp với các bộ ban ngành địa phương.
Xây dựng và thực hiện các phương án phòng chống cháy nổ.
Tập trung vào các địa bàn đông dân cư, nhà cao tầng, chợ, trung tâm thương mại, khu chế xuất.
Kịp thời kiến nghị khắc phục các sơ hở thiếu sót trong phòng cháy chữa cháy.
Công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế và nhân quyền.
Được đổi mới và đạt kết quả quan trọng.
Chú trọng mở rộng hợp tác quốc tế trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh trật tự, thiết lập thế trận an ninh liên hoàn bên trong và bên ngoài biên giới quốc gia.
Mở ra nhiều cơ chế kênh hợp tác mới để thích ứng với sự thay đổi nhanh chóng của khu vực và thế giới.
Xây dựng và thực hiện nhiều cơ chế đối thoại an ninh.
Thể hiện sự tin cậy chính trị, nâng cao chất lượng hợp tác với an ninh tình báo, nội vụ, cảnh sát các nước.
Công tác đối ngoại đã tạo được thế trận vững chắc, có tiếng nói quan trọng.
Trong việc giải quyết các vấn đề quốc tế về an ninh trật tự, nâng cao tiềm lực vị thế của công an Việt Nam.
Công tác kế hoạch tài chính hậu cần, kỹ thuật toàn ngành được đảm bảo.
Đồng thời tích cực khai thác các nguồn vốn đầu tư để đảm bảo ngân sách cho toàn lực lượng.
Ưu tiên cho các địa bàn trọng điểm phức tạp vì an ninh trật tự.
Các đơn vị biên giới ven biển hải đảo, vùng sâu vùng xa, công an cấp huyện, cấp xã.
Chỉ đạo xây dựng các đề án đẩy mạnh phát triển công nghiệp, quốc phòng an ninh.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Tiếp tục phát triển hệ thống y tế, mở rộng quy mô các bệnh viện, quan tâm đầu tư thiết bị y tế.
Chú trọng đào tạo, nâng cao năng lực chuyên môn, y đức và tinh thần trách nhiệm của đội ngũ y bác sĩ.
Góp phần chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ tốt hơn.
Ngay từ khi mới thành lập, Đảng ta và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã rất quan tâm tới công tác kiểm tra giám sát.
Luôn xác định kiểm tra giám sát là một trong những chức năng lãnh đạo chủ yếu của Đảng.
Một bộ phận quan trọng trong công tác xây dựng Đảng.
Đảm bảo cho mục tiêu lý tưởng, cương lĩnh, chiến lược, đường lối, chính sách, chỉ thị, nghị quyết của Đảng.
Được nghiêm chỉnh thực hiện, đồng thời tăng cường việc giữ gìn kỷ luật, sự đoàn kết thống nhất trong Đảng.
Sau 2 năm nước nhà giành độc lập, tháng 10 năm 1947.
Dù còn muôn vàn khó khăn gian khổ, nhưng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nghĩ tới việc chỉnh đốn Đảng.
Ngay trên đầu tác phẩm Sửa đổi lối làm việc, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã có đề mục.
Phải sửa đổi lề lối làm việc của Đảng.
Người viết, Đảng ta hy sinh đấu tranh đoàn kết lãnh đạo nhân dân, tranh lại thống nhất và độc lập.
Công việc đã có kết quả vẻ vang, nhưng nếu mỗi cán bộ, mỗi đảng viên làm việc đúng hơn.
Khéo hơn thì thành tích của Đảng còn to tát hơn nữa.
Vì vậy ngay từ bây giờ các cơ quan, các cán bộ, các đảng viên, mỗi người, mỗi ngày.
Phải thiết thực tự kiểm điểm và kiểm điểm đồng chí mình.
Hễ thấy khuyết điểm phải kiên quyết tự sửa chữa và giúp đồng chí mình sửa chữa.
Phải như thế, Đảng mới chóng phát triển, công việc mới chóng thành công.
Công tác kiểm tra giám sát kỷ luật Đảng.
Trong công an nhân dân đóng vai trò hết sức quan trọng.
Công tác kiểm tra giám sát và nghiêm chỉnh thực hiện kỷ luật Đảng.
Là một nội dung quan trọng trong công tác lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy.
Công an Trung ương và các cấp ủy Đảng trong công an đã đặc biệt coi trọng nhiệm vụ này.
Cũng đã luôn luôn bám sát các chủ trương, quy định, hướng dẫn của Trung ương.
Trực tiếp là của Bộ Chính trị, Ban Bí thư để tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Nhằm đáp ứng tốt nhất các cái nhiệm vụ lãnh đạo.
Các cấp ủy Đảng cũng như là yêu cầu của công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Đảng ủy Công an Trung ương và các cấp ủy đều ban hành các cái nghị quyết, chương trình.
Kế hoạch công tác kiểm tra, giám sát rất cụ thể.
Có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng, bảo đảm hiệu lực hiệu quả.
Đặc biệt là các cái nội dung công tác kiểm tra giám sát.
Luôn luôn gắn với việc thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh, trật tự.
Xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nhân dân trong từng thời kỳ.
Gắn với mục tiêu thực hiện thắng lợi các nghị quyết, chỉ thị, quy định của Trung ương.
Nhất là các nghị quyết của Đại hội Đảng toàn quốc.
Đặc biệt là các nghị quyết của Đảng về tăng cường xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Tăng cường công tác phòng chống tham nhũng lãng phí.
Trọng tâm là nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Công tác giáo dục chính trị tư tưởng, tuyên truyền, quán triệt và tổ chức thực hiện nghị quyết chỉ thị.
Đảm bảo nghiêm túc, kịp thời và có nhiều đổi mới.
Chất lượng được nâng cao, tỷ lệ đảng viên tham gia học tập nghị quyết đạt 100%.
Thường xuyên cung cấp thông tin, định hướng tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ về tình hình trong nước và quốc tế.
Nâng cao ý thức cảnh giác cho cán bộ, đảng viên về âm mưu, diễn biến hòa bình của các thế lực thù địch.
Thường xuyên đổi mới nội dung, biện pháp, các hoạt động giáo dục chính trị tư tưởng.
Được lồng ghép nhiều nội dung tổ chức tại các di tích lịch sử gắn với các hoạt động xã hội từ thiện.
Đền ơn đáp nghĩa và được đẩy mạnh thành các phong trào thi đua.
Trong dịp kỷ niệm các ngày lễ lớn của Đảng, dân tộc, ngày truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Thông qua các hoạt động này đã nâng cao bản lĩnh chính trị cho cán bộ đảng viên trong công tác nhân dân.
Luôn vững vàng tuyệt đối tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Sự quản lý của nhà nước.
Trong nhiệm kỳ này, đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước và đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Tham gia Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã thường xuyên có những đóng góp quan trọng vào quyết định của Đảng ủy Công an Trung ương.
Sâu sát chỉ đạo kiểm tra, định hướng thực hiện nhiệm vụ chính trị của lực lượng công an.
và luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi để lực lượng thực hiện xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Lực lượng công an đã quyết liệt triển khai thực hiện nhiều chủ trương, giải pháp về phòng chống tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Trong những năm qua, công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Có sự đổi mới, huy động được sự tham gia tích cực, hiệu quả của hệ thống chính trị.
Và các tầng lớp nhân dân.
Mỗi thành tích, chiến công, mỗi gương người tốt, việc tốt.
Mỗi sự cố gắng tận tụy của cán bộ, chiến sĩ.
Đã tô thắm truyền thống 75 năm vẻ vang của lực lượng công an nhân dân chúng ta.
Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng lực lượng công an nhân dân.
Luôn phát huy truyền thống.
Anh hùng vẻ vang, thực hiện tốt 6 điều.
Bác Hồ dạy đoàn kết, thống nhất, giữ vững kỷ cương, kỷ luật.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Xứng đáng là lực lượng vũ trang trọng yếu, tin cậy, tuyệt đối trung thành.
Là thanh bảo kiếm của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Trong nhiệm kỳ, hàng vạn cán bộ đảng viên công an.
Đã được Đảng, Nhà nước trao tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Trong đó, lực lượng được tặng thưởng.
Huân chương Sao Vàng lần thứ tư.
Tập thể, 34 cá nhân được phong tặng lực lượng anh hùng vũ trang nhân dân.
Phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Qua 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục phát huy.
Vai trò nòng cốt, gương mẫu đi đầu.
Trên mọi lĩnh vực công tác.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
trong tình hình mới, xứng đáng.
Với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.